Hiện các trường đại học và cao đẳng đã công bố chỉ tiêu năm 2020.
Với những thay đổi của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và quy chế tuyển sinh đại học cao đẳng.
Nhiều trường đã chủ động đa dạng hóa phương thức tuyển sinh để bám sát với tình hình thực tế.
Năm 2020, trường Đại học Hồng Đức tuyển gần 3.000 chỉ tiêu.
Trường đã dành 20% chỉ tiêu xét tuyển thẳng đối với học sinh đạt từ giải ba trở lên.
Ở các kỳ thi cấp quốc gia, quốc tế.
Phương thức tuyển sinh bằng kết quả học trung học phổ thông cũng được điều chỉnh tăng 10%.
so với năm 2019, chiếm từ 40 đến 50% tổng chỉ tiêu tuyển sinh. Dựa vào kết quả học tập ở trung học phổ thông, đối với phương thức này, nhà trường chỉ dựa vào kết quả học tập của 3 học kỳ, học kỳ 1, học kỳ 2 của lớp 11, học kỳ 1 của lớp 12. Đối với những thí sinh có tổng điểm 3 môn trong tổ hợp xét tuyển đạt từ 24 điểm trở lên, nhà trường sẽ miễn học phí học kỳ 1 của năm học thứ nhất.
Để thuận lợi hơn cho thí sinh, nhiều trường đại học, cao đẳng tại Thanh Hóa.
Đã điều chỉnh tăng chỉ tiêu xét tuyển đối với phương thức xét tuyển bằng kết quả học trung học phổ thông.
Bên cạnh đó, trong năm 2020, các trường cũng đã mở thêm một số ngành đào tạo mới.
Với mục tiêu đào tạo theo nhu cầu xã hội.
Trong năm học 2020 có hơn 1.000 chỉ tiêu dành cho 8 cái mã ngành cao đẳng và 5 mã ngành trung cấp.
Trong năm học này thì chúng tôi có được cấp phép tuyển sinh thêm hai mã ngành trung cấp.
Đó là y sĩ và y sĩ y học cổ truyền là hai cái ngành mà hiện tại xã hội vẫn đang còn có nhu cầu.
Tập trung đào tạo các ngành nghề mà xã hội có nhu cầu cao, đặc biệt đó là các khối ngành về du lịch.
Gồm ba cái ngành là ngành du lịch, ngành quản trị khách sạn và ngành quản trị dịch vụ du lịch và lữ hành.
Với việc được tự chủ, phương thức tuyển sinh ngày càng đa dạng, giảm dần sự phụ thuộc vào thi cử.
Theo thống kê trong 3 năm gần đây, kết quả tuyển sinh của toàn hệ thống có xu hướng giảm tỷ trọng trúng tuyển.
Từ kết quả kỳ thi trung học phổ thông, tăng dần tỷ trọng trúng tuyển từ học bạ và các phương thức khác.